Kính chào quý vị. Công an tỉnh Long An vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ đối tượng Trương Công Minh, trú tại huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An để tiếp tục điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Trương Công Minh là thủ phạm đã dùng dao sát hại chị Huỳnh Hồng Diễm, trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Để cướp khoảng 20 cây vàng 18 k và hơn 8 triệu đồng tiền mặt tại quán cà phê ở ấp 3 xã Long An, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Vào chiều ngày 25 tháng 11 vừa qua, đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Ngọc Định, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Chỉ sau hơn 42 giờ điều tra truy bắt.
Chạy xin việc làm và nhận mua ô tô giá rẻ để lừa đảo chiếm đoạt hơn 4,3 tỷ đồng.
Cao Thị Thu Hà, sinh năm 1990, trú tại xã Diễn Hoa, huyện Diễn Châu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
quá trình điều tra công an tỉnh nghệ an
Cơ quan công an xác định để tạo lòng tin cho các nạn nhân, đối tượng Hà đã tự xưng mình quen biết lãnh đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội Nghệ An.
Có thể xin cho người thân vào làm việc.
Với vỏ bọc trên, Hà đã lừa và chiếm đoạt 850 triệu đồng của một nạn nhân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn.
Ngoài ra, Hà còn tự xưng mình đang làm việc tại quân khu 4 và có nhiều mối quan hệ có thể mua được xe ô tô giá rẻ hơn thị trường bán ra.
Từ 100 đến 200 triệu đồng một xe.
Do tin tưởng Hà nên ba bị hại trên địa bàn các huyện Diễn Châu và Nghĩa Đàn đã chuyển 3 tỷ 470 triệu đồng để mua xe ô tô với giá rẻ hơn thị trường.
Tất cả số tiền chiếm đoạt của các bị hại Hà dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An thông báo ai là bị hại của Cao Thị Thu Hà liên hệ với văn phòng cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An để trình báo phối hợp giải quyết.
Đang nợ án, bị cấm đi khỏi nơi cư trú nhưng lại tiếp tục lừa đảo chiếm đoạt hơn 800 triệu đồng của bị hại.
Lại Phương Thảo, trú tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn tạm giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2017 đến năm 2020, Lại Phương Thảo là nhân viên ngân hàng MB chi nhánh Nam Hải Phòng.
Sau khi nghỉ việc, Thảo giả danh là nhân viên ngân hàng, làm giả hồ sơ vay vốn để lấy tiền của người có nhu cầu.
Thảo đã liên hệ và tư vấn mời một bị hại vay số vốn 20 tỷ đồng. Sau đó bằng các giấy tờ giả chuẩn bị.
Từ trước, Thảo đã tạo lòng tin để bị hại đưa cho Thảo hơn 800 triệu đồng.
Bản thân Thảo còn đang là bị cáo trong vụ án hình sự sơ thẩm, bị Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng xử phạt 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đang bị cấm đi khỏi nơi cư trú do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk trong một đêm đã triệt phá hai nhóm đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá. Sau một thời gian theo dõi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Cư Mờ Ga đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang một nhóm 7 đối tượng đang cá độ bóng đá. Nhóm.

đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện cư mơ ga tỉnh đắk lóc trong một đêm đã triệt phá hai nhóm đánh bạc dưới một đồng hồ
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé